Theo nghị quyết số 30A của Chính phủ.
Những năm qua, Thanh Hóa đã triển khai thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ đồng bào các dân tộc.
đặc biệt là đồng bào ở các huyện miền núi vươn lên thoát nghèo.
Tuy nhiên, việc giảm nghèo ở huyện nghèo vẫn còn nhiều khó khăn.
Đây cũng là nội dung phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Thanh Hóa thực hiện.
Phát sóng trong chuyên đề Trang địa phương trên kênh truyền hình Nhân dân kỳ này.
Ngày 27 tháng 12 năm 2008, Chính phủ ban hành nghị quyết số 30A về chương trình hỗ trợ giảm nghèo nhanh và bền vững.
Đối với 62 huyện nghèo nhất của cả nước.
Trong danh sách này, tỉnh Thanh Hóa có 7 huyện bao gồm Thường Xuân, Như Xuân, Bá Thước, Quan Sơn, Quan Hóa và Mường Lát.
Tại thời điểm năm 2008, các địa phương này có trên 60.000 hộ dân thuộc diện nghèo và cận nghèo, chiếm tỷ lệ trên 60%.
Những năm qua, hàng chục nhóm chính sách với hàng ngàn tỷ đồng hỗ trợ của chính phủ được đầu tư cho 7 huyện nghèo.
Từ việc xây dựng cơ sở hạ tầng, công trình dân sinh, chính sách hỗ trợ sản xuất trong lĩnh vực nông nghiệp.
Lâm nghiệp đến các trợ cấp lương thực, đào tạo nghề, xuất khẩu lao động, vân vân.
Ngày 4 tháng 11 năm 2013, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh đã ban hành nghị quyết số 09.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác giảm nghèo nhanh và bền vững.
ở các huyện miền núi Thanh Hóa đến năm
Trong nhiều năm qua thì Đảng, Nhà nước đã ban hành 13 nhóm chính sách.
Trong đó có cái chính sách đầu tư đào tạo nguồn nhân lực, đầu tư cho phát triển.
Các chính sách về văn hóa xã hội và chính sách an ninh quốc phòng ở vùng dân tộc miền núi.
Ba nhóm chính sách này thì đã được các ngành chức năng tham mưu triển khai thực hiện.
Và do tổ chức triển khai các nhóm chính sách này.
mười ba nhóm chính sách này đã được các ngành chức năng tham mưu triển khai thực hiện
Và ổn định vùng dân tộc miền núi Thanh Hóa.
Kết quả là năm 2015, thu nhập bình quân đầu người của hộ nghèo tăng 2 lần so với cuối năm 2008.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn dưới 20%.
Tuy nhiên, theo kết quả tổng điều tra rà soát hộ nghèo cận nghèo tỉnh Thanh Hóa năm 2015.
Công bố ngày 17 tháng 3 năm 2016 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Khu vực 7 huyện nghèo của tỉnh còn 34.887 hộ với tỷ lệ 33,9% thuộc diện nghèo.
Và 17.102 hộ chiếm 16,62% thuộc diện cận nghèo.
Huyện có tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo cao nhất là Mường Lát 71,4% và.
Thấp nhất là huyện Thường Xuân với tỷ lệ tương ứng là 22,18% và 17.
Các huyện còn lại có tỷ lệ tương ứng là.
Bá Thước 25,31%, 18,
Quan Hóa 35,46%, 19,22%.
Như Xuân 37,36%.
Lang Chánh 38,03%.

41,87%, 13,39%. Một túp lều tạm khoảng 10 mét.
Không có phương tiện nghe nhìn.
Không phương tiện đi lại.
Bốn người ngủ trên một chiếc giường tre.
Không có bất cứ một vật dụng gì có giá trị.
Là gia cảnh của hộ anh Vi Văn Khang.
Tuổi, dân tộc Thái.
Ở thôn Thanh Bình, xã Thanh Xuân, huyện Như Xuân.
Bà Vi Thị Liên, mẹ của anh Khang.
Cho biết, bà sinh được 6 người con.
Năm người đã xây dựng gia đình.
Nhưng đều thuộc diện nghèo.
Đáng thương nhất là hai đứa con.
Mới học lớp 2 và lớp 4 của anh Khang.
Có nguy cơ bỏ học vì nghèo.
Pái ăn ꞌhướn ꞌháu thì khảu ꞌdiến ꞌhướn khó.
Thì khó nào lấy rõ lơ Cam bám lục lan nhị pơn.
Mà khó mì ăn được khẩu kinh mì gần du.

Ông giáo với ý kinh liệng lũ liệng nó.
Túng nhong nỉ báu ꞌmí.
อันเดอขึ้นสิเข้า
8 triệu. Thôn này có.
Và nghèo. Nguyên nhân là thiếu vốn làm ăn.
Và các độ tuổi lao động thì có từng hộ thì có con cháu đi vào công ty.
Có con cháu thì đi làm gạch, đi nam vì đang có gia đình khó khăn nhiều.
Theo kết quả điều tra rà soát hộ nghèo cận nghèo năm 2015 cho giai đoạn.
Xã Thanh Xuân có 357 hộ với 1.553 khẩu thuộc diện nghèo, chiếm 57.
Có 76 hộ với 336 khẩu thuộc diện cận nghèo, chiếm 12,2.
Với kết quả này, xã Thanh Xuân nằm trong nhóm 5 xã có tỷ lệ hộ nghèo và cận nghèo cao nhất huyện Như Xuân cho tới thời điểm hiện tại.
Như theo cái tiêu chí đa chiều thì nó khác với cái kết quả chúng ta rà soát trước đây.
Các cái bộ tiêu chí. Thì nguyên nhân chủ yếu vào một số nhóm vấn đề.
Thứ nhất là cái nhận thức của bà con nông dân về công tác xóa đói giảm nghèo còn chưa cao.
Một số bộ phận bà con nhân dân còn cái trông chờ, tính trông chờ ỷ lại vào các cái chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước còn nhiều.
Cái thứ hai nữa là cái vấn đề giải quyết cái lực lượng lao động trên địa bàn thì công ăn việc làm nó chưa ổn định.
Cái thứ ba nữa là về cái vấn đề cơ sở vật chất.
Để mà phát triển kinh.
Tế xã hội ở địa phương thì còn nhiều khó khăn, đặc biệt là những cái xã miền núi như Thanh Xuân chúng tôi.
Như vậy, Thanh Xuân nói riêng, Như Xuân nói chung, tỷ lệ hộ nghèo còn cao được lý giải cơ bản ở ba nguyên nhân chính.
Thứ nhất là cơ sở vật chất hạ tầng còn hạn chế và thiếu đồng bộ.
Thứ hai là một số chính sách hỗ trợ phát triển sản xuất chưa sát thực tế nên chưa đạt được kết quả như mong muốn.
Thứ ba là còn một số người nghèo chưa có ý chí vươn lên, trông chờ ỷ lại.
Thị trấn biên giới Mường Lát nhìn từ trên cao giống như một bức tranh sơn thủy hữu tình và đang được khoác lên mình màu áo mới của cuộc sống hiện đại.
Sự đổi thay rõ nét nhất của biên giới Mường Lát có được từ những công trình được đầu tư của nhà nước.
Trong đó có trường học, bệnh viện, đường giao thông và các cây cầu bê tông vững chắc.
Dù đã có những bước phát triển, thế nhưng về cơ bản đời sống vật chất tinh thần của đồng bào các dân tộc thiểu số ở huyện biên giới này.
Vẫn thuộc diện.

Kết quả điều tra hộ nghèo, cận nghèo theo chuẩn đa chiều mới cho thấy.
Số hộ nghèo còn 5.612 hộ, chiếm
Theo lãnh đạo huyện Mường Lát, nguyên nhân cơ bản của thực trạng này chủ yếu được cho là nền tảng cơ sở hạ tầng còn yếu và thiếu tư liệu sản xuất.
Đối với huyện Mường Lát là có nhiều các cái bản vùng sâu vùng xa, các cái vùng đặc biệt khó khăn.
Điện lưới là chưa có.
Đường giao thông thì chưa được đồng bộ.
Cơ sở vật chất còn thiếu.
Và cái đời sống vật chất cũng như tinh thần của nhân dân đang còn gặp rất nhiều cái khó khăn.
Mà tập trung chủ yếu đó là đối với đồng bào dân tộc Mông sinh sống ở trên địa bàn.
Thị trấn Mường Lát, một địa bàn được xem là có nhiều điều kiện thuận lợi nhất của huyện biên giới này.
Thế nhưng tỷ lệ hộ nghèo cũng khá cao.
Nếu như cuối năm 2014, điều tra còn 8,5% hộ nghèo.
Thì đến năm 2015 theo chuẩn mới, tỷ lệ này tăng lên 27.
Cái nguyên nhân nghèo chủ yếu của thị trấn là.
Thứ nhất là cái thiếu vốn sản xuất.
Cái thứ hai là cái thiếu việc làm.
Có lao động nhưng không có việc làm.
Cái thứ ba là đông người ăn theo.
Ở ngay trung tâm thị trấn còn khó khăn là vậy.
Thì các bản Mông, bản người Khơ Mú ở vùng sâu vùng xa.
Còn thiếu thốn và vất vả hơn.
Hầu hết các bản có đông người Mông sinh sống đều là bản nghèo.
Mặc dù có hơn 1 hectare đất trồng xoan trồng lát vài năm tuổi.
Thế nhưng thu nhập cũng không có gì vì chưa đến thời kỳ thu hoạch.
Còn hiện tại dù không phải cứu đói hàng tháng, ngô lúa cũng đủ ăn quanh năm.
Nhưng gia đình tôi vẫn chưa có thu nhập bền vững để tích lũy vốn phát triển sản xuất.
Ở bản này có 80 hộ.
Thì 61 hộ thuộc diện nghèo rồi.
Lãnh đạo xã Nhi Sơn cho biết, trong tổng số 553 hộ của xã thì có tới 92% là người Mông.
Nhi Sơn có tỷ lệ hộ nghèo là 88,97% theo chuẩn mới.
Do là cái trình độ là sản xuất ở trong đấy là chưa có cái khả năng là áp dụng cái khoa học kỹ thuật là vào sản.
Với cái thứ hai nữa là những cái hộ nghèo này là cũng nằm vào một số cái đối tượng là cái hộ mà dính vào cái tệ nạn xã hội.
Trong đấy là cái bức xúc nhất là cái dính vào cái tệ nạn ma túy.
Còn cái thứ ba, cái nguyên nhân nữa là cái vấn đề là bà con là được cái sự quan tâm của Đảng và Nhà nước là cho vay các cái nguồn vay từ các cái ngân hàng chính sách nhà nước.
Tuy nhiên là bà con cũng chưa là sử dụng là mang tính chất là hiệu quả cái nguồn vốn.
Các tiêu chí điều tra hộ nghèo theo chuẩn mới giai đoạn 2016-2020 tiếp cận ở nhiều phương diện vật chất và tinh thần.
Tiệm cận với chuẩn của thế giới và cao hơn nhiều so với giai đoạn trước đó.
Theo chuẩn mới, một hộ thuộc diện nghèo sẽ nằm trong nhóm có tiêu chí.
Về thu nhập là 700.000 đồng một người một tháng đối với khu vực nông thôn miền núi.
Và 10 tiêu chí mức độ thiếu hụt tiếp cận dịch vụ xã hội cơ bản.
Nhìn vào kết quả điều tra hộ nghèo, cận nghèo năm 2015 cho thấy đang có một khoảng cách lớn giữa các khu vực trong tỉnh.
Đơn cử như toàn tỉnh là 13,51%, thành phố thị xã 4,58%, đồng bằng 10,94%, ven biển.
10,87%, miền núi thấp 18,88%, miền núi cao các huyện Ba Mia.
Với sự so sánh nêu trên có thể thấy, Đảng bộ, chính quyền và đồng bào các dân tộc 7 huyện nghèo muốn giảm nghèo bền vững sẽ cần nhiều nỗ lực hơn nữa. Quả đâu nhỉ?
Tại xã Thanh Xuân, huyện Như Xuân, cấp ủy chính quyền xã này cũng xác định xóa đói giảm nghèo là một cuộc cách mạng thực sự lâu dài khó khăn.
Và cần kiên trì, có giải pháp đúng và trúng.
Lợi thế của địa phương là kinh tế lâm nghiệp và nông nghiệp.
Do vậy, trong những năm tới, Thanh Xuân sẽ phải phát huy tối đa những thế mạnh của mình để phát triển kinh tế xã hội. Tiến lên, tiến lên, cứ tiến lên, cứ tiến lên.
Bên cạnh việc đầu tư giúp đỡ của cấp trên thì mỗi cán bộ đảng viên và đồng bào các dân tộc trên địa bàn.
Cần phải phát huy tiềm năng nội lực, tự thân vận động mới có thể nhanh chóng giảm nghèo bền vững.
Chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền để tạo cái nhận thức cho bà con nhân dân trong cái nỗ lực vươn lên.
Xóa đói giảm nghèo.
Tạo cái điều kiện để mà phát triển xóa đói giảm nghèo nhanh và bền vững.
Cái thứ hai là cũng đề nghị với các cơ quan nhà nước cấp trên.
Thì có cái cơ chế chính sách khuyến khích tạo công ăn việc làm.
Có thu nhập cho các bộ phận lực lượng lao động dôi dư trên các, đặc biệt là các xã vùng sâu vùng xa.
Cái thứ ba nữa là nhà nước cũng cần có cái chính sách hỗ trợ về cái đầu tư xây dựng cơ sở vật chất.
Để làm sao là kích cầu cái vấn đề phát triển kinh tế.
Xã hội trên địa phương.
Kinh nghiệm của Thường Xuân, một trong 7 huyện nghèo theo nghị quyết 30A.
Giảm nghèo nhanh và bền vững nhất cho thấy.
Để giảm nghèo, ngoài việc phát huy tối đa nội lực.
Phải đi đôi với sử dụng nguồn lực hỗ trợ hợp lý khoa học, có trọng tâm trọng điểm.
Căn cứ vào tình hình thực tế của địa phương.
Thì Ủy ban nhân dân xin ý kiến của Thường trực Đảng ủy, Hội đồng nhân dân và các đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Đầu tư các cái mô hình để mà.
Phát triển sản xuất cho nó phù hợp với điều kiện của địa phương.
Chẳng hạn như là nuôi lợn thịt hướng nạc.
Rồi là một số cái mô hình hỗ trợ cho bà con nhân dân tập huấn về khoa học kỹ thuật tiếp.
Xúc với những cái mô hình của các chương trình biến đổi khí hậu toàn cầu.
Cơ bản ở xã Vạn Xuân là thành lập được 3 mô hình.
Như vậy, đối với các huyện, để giảm nghèo nhanh và bền vững.
Điều cần làm lúc này là tìm giải pháp để tháo gỡ khó khăn.
Đặc biệt là cần xây dựng những chính sách đúng và phù hợp.
Trong đó phải chú ý đến cả phương diện vừa hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng.
Công trình dân sinh, đảm bảo an ninh trật tự, an ninh biên giới.
Vừa phát huy được những tiềm năng thế mạnh của địa phương để phát triển kinh tế xã hội.
Huyện chúng tôi là đề nghị với trung ương, với tỉnh đó.
Hiện nay là cái đề án ổn định phát triển kinh tế xã hội đồng bào Mông ấy.
Đã được Trung ương.
Đồng ý tỉnh phê duyệt thì chúng tôi đề nghị là trung ương với tỉnh.
Cấp cái vốn này để huyện Mường Lát tiến hành tổ chức triển khai.
Thực hiện cái đề án để từng bước nâng cao cái đời sống vật chất.
Và tinh thần cho đồng bào trên địa bàn.
Có thể thấy, để đạt được mục tiêu giảm nghèo bền vững theo kỳ vọng của Đảng, Nhà nước.
Đảng bộ, chính quyền và đồng bào các dân tộc 7 huyện nghèo nói riêng.
Một huyện miền núi nói chung cần phải đoàn kết và nỗ lực hơn nữa trong những năm tới.
Tin rằng trên cơ sở những kinh nghiệm đã có được, 7 huyện nghèo của tỉnh.
Sẽ có thêm nhiều thành công trong việc thực hiện mục tiêu quốc gia.
Về giảm nghèo nhanh, bền vững và xây dựng nông thôn mới. Thưa quý vị và các bạn, phóng sự giảm nghèo ở huyện nghèo còn nhiều khó khăn do Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa thực hiện được phát trong chuyên đề Trang địa phương trên kênh truyền hình.